Quảng Bình là địa phương thường xuyên chịu ảnh hưởng nặng nề từ thiên tai bão lũ.
Do đó việc phát triển kinh tế của người dân cũng gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, tại huyện Tuyên Hóa, nơi thường chịu hậu quả nặng nề do bão lũ những năm qua.
Lại xuất hiện nhiều mô hình phát triển nông nghiệp hiệu quả nhờ vốn vay của ngân hàng chính sách.
Trong đó phải kể đến mô hình phát triển kinh tế của những cựu chiến binh.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đây là ngôi nhà của cựu chiến binh Lê Văn Soát ở xã Hóa Sơn, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Nhìn ra cảnh hiện tại, khó ai có thể tin chỉ cách đây 5 năm, gia đình ông Suất vẫn là một trong những hộ nghèo của địa phương.
Năm 2012, khi được vay vốn ưu đãi của Ngân hàng Chính sách huyện Tuyên Hóa, gia đình ông bắt đầu đầu tư nuôi bò sinh sản.
Những con bò này đã mang lại nguồn thu nhập hàng chục triệu đồng mỗi năm cho gia đình ông.